Chỉ vì những lời thách thức trên mạng xã hội mà các thanh thiếu niên trú trên địa bàn hai quận Thanh Khê và Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng đã chuẩn bị dao phóng lợn để đi giải quyết mâu thuẫn.
Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng vừa đưa ra xét xử và tuyên phạt hai bị cáo Võ Hữu Cường, 22 tuổi, 6 năm tù và Phan Văn Hoàng, 17 tuổi, cùng trú quận Liên Chiểu, 2 năm tù, cùng về tội giết người.
Do mâu thuẫn với Cường và Hoàng, vào tối ngày 27 tháng 6 năm 2020, Huỳnh Minh Hiếu, 19 tuổi, đã huy động 8 thanh thiếu niên mang theo hai cây dao phóng lợn, một kiếm cùng nhiều gậy gỗ để tìm Cường và Hoàng trả thù.
Tại quán cà phê đường Dũng Sĩ Thanh Khê, cả nhóm đã xông vào đuổi chém khách trong quán để tìm Cường.
Trong lúc đánh nhau, Cường và Hoàng đã cầm theo hung khí chém liên tiếp vào người Hiếu. Được đưa đi cấp cứu kịp thời nên Hiếu chỉ bị thương tích 24.